Theo thông báo từ Công an tỉnh An Giang, tối ngày 5 tháng 10, Công an tỉnh đã triệu tập người cố tình ghi âm các cuộc điện thoại.
Sau đó cắt ghép rồi cung cấp cho các đối tượng phản động nhằm hạ uy tín, gây chia rẽ nội bộ lãnh đạo tỉnh An Giang.
Âm mưu chống phá công cuộc phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh này.
Đoạn ghi âm nói trên đã được phát tán trên mạng xã hội những ngày gần đây.
Trong đó, các câu nói được cho là của Đại tá Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh An Giang đã bị cắt ghép.
Bịa đặt với ý đồ xấu nhằm gây kích động, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch ở An Giang.
Đồng thời, nội dung bình luận cho rằng có sự không đồng nhất trong công tác chỉ đạo chống dịch giữa nội bộ lãnh đạo tỉnh An Giang.
Đăng tải trên trang Facebook Hoàng Dũng, một trang phản động ở hải ngoại là bịa đặt.
Đoạn ghi âm sau khi cố tình cắt ghép đã được cung cấp cho trang phản động phát tán.
Hiện, người thực hiện đoạn ghi âm xuyên tạc đã bị triệu tập để điều tra, xác minh làm rõ động cơ mục đích.
Công an xác định chủ nhân Facebook Hoàng Dũng là Hoàng Văn Dũng, 42 tuổi, hiện đang sinh sống tại Mỹ.
Trước khi sang Mỹ, Dũng làm nghề bán quần áo thuê, cuộc sống vất vả nên đã bị những thông tin lề trái và lợi ích vật chất lôi kéo.
Sau đó, Dũng đã lập nhiều trang fanpage với vai trò là quản trị.
Rồi cùng nhiều người khác đăng tải nội dung chống phá, lợi dụng các vấn đề xã hội trong nước để kích động biểu tình.
Hiện tại dù đã ra nước ngoài sinh sống nhưng Dũng vẫn không từ mục đích chống phá Đảng và nhà nước ta.
Bằng việc tung tin xuyên tạc, cố tình gây chia rẽ nội bộ lãnh đạo tỉnh An Giang và chống phá công cuộc phòng chống dịch tại tỉnh này.
Thời gian qua, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang được đánh giá là luôn tận tâm với công tác phòng chống dịch.
Chỉ đạo sát sao các cấp các ngành luôn sát cánh cùng với công an tỉnh quyết liệt dập dịch.
Không để xảy ra tình trạng mất kiểm soát dịch bệnh tại địa phương.
Đặc biệt, sau khi nhận được thông tin người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận hồi hương.
Ông đã ký quyết định thành lập ban tổ chức đón tiếp công dân và phân công Đại tá Đinh Văn Nơi.
Làm phó trưởng ban để đón tiếp và đảm bảo an toàn cho công dân về địa phương.
Hiện nay An Giang vẫn còn một số nơi đang có dịch và việc hàng chục ngàn người dân hồi hương.
Tạo một áp lực rất lớn đối với các cấp lãnh đạo, vừa phải chống dịch, vừa phải lo an sinh cho dân.
Điều này đòi hỏi sự đồng lòng nhất trí cao độ từ chính quyền địa phương đến người dân.
Tuy nhiên, chủ nhân Facebook Hoàng Dũng đã sử dụng đoạn ghi âm cắt ghép suy diễn.
Nhằm hạ uy tín lãnh đạo tỉnh An Giang, gây chia rẽ nội bộ.
Qua đó, Công an tỉnh An Giang khuyến cáo người dân đừng vội tin vào những thông tin các kênh phản động.
Chống phá, không nên tiếp tay cho bọn chúng bằng cách chia sẻ các clip có nội dung chống phá.
Nếu ai cố tình phát tán hình ảnh từ các trang phản động hoặc đưa những thông tin không đúng sự thật.
sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật